Ngày 16 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết địa phương vừa xảy ra vụ cháy rừng lớn.
Thuộc khu vực tràm khoảng 2,5 tuổi do công ty cổ phần gỗ MDF VRG Kiên Giang quản lý.
Khoảng 40 hecta rừng tràm do công ty cổ phần gỗ MDF VRG Kiên Giang quản lý tại khu vực ấp Sơn Bình.
Xã Nam Thái Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã bị ngọn lửa lớn thiêu rụi.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Kiên Giang đã được lệnh cơ động đến hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị chức năng để khống chế đám cháy.
Đến thời điểm này, các tổ chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa, đón đầu hướng gió, phát quang tạo vành đai an toàn.
Các lực lượng chức năng tiếp tục khoanh vùng để dập tắt các đám cháy nhỏ và xử lý triệt để những đám cháy ngầm và tàn tro của đám cháy.
Tránh ngọn lửa bùng phát trở lại.